Mới đây, công ty cổ phần hàng không Vietjet đã tổ chức đại hội cổ đông thường niên năm 2019.
Và thông qua kế hoạch kinh doanh với mục tiêu giữ vững thị phần trong nước, mở rộng các tuyến bay quốc tế.
Báo cáo kết quả kinh doanh năm 2023 tại Đại hội Cổ đông thường niên năm 2024 của Vietjet cho thấy.
Dù nền kinh tế Việt Nam và thế giới tiếp tục gặp nhiều thách thức, tỷ giá biến động, giá xăng dầu ở mức cao.
Vietjet vẫn ghi nhận hoạt động kinh doanh tích cực, ổn định, mở rộng mạnh mẽ mạng bay quốc tế.
Thúc đẩy doanh thu, bảo đảm cân đối tài chính với nhiều chỉ số tài chính tăng.
Hãng đã khai thác an toàn hơn 133.000 chuyến bay, vận chuyển khoảng 25,3 triệu lượt hành khách.
Trong đó có hơn 7,6 triệu khách quốc tế, tăng tới 183% so với năm 2019.
Về kế hoạch năm 2024, Đại hội đã thông qua kế hoạch doanh thu vận tải hàng không đạt hơn 59.000 tỷ đồng.
Doanh thu hợp nhất đạt hơn 65.500 tỷ đồng, lần lượt tăng 10% và 12,4% so với năm 2019.
Khai thác an toàn 142.000 chuyến bay, vận chuyển 27,4 lượt triệu hành khách.
Đại hội cũng đã thông qua kế hoạch phân phối lợi nhuận năm 2024 với việc chia cổ tức.
Và tạm ứng cổ tức bằng tiền mặt và cổ phiếu với tỷ lệ tối đa là 25.